Thưa quý vị, trong vụ đại án Tân Hoàng Minh, bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh kháng cáo xin giảm nhẹ án 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Dũng là người duy nhất trong 15 bị cáo kháng cáo. Ngoài kháng cáo của ông Dũng, một số bị hại cũng kháng cáo, đề nghị tăng hình phạt với các bị cáo, yêu cầu được trả lãi cho số tiền mua trái phiếu tại vụ án này.
Hai bố con bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng 13 đồng phạm bị Tòa án Nhân dân Hà Nội xét xử và tuyên án sơ thẩm hồi cuối tháng 3.
Bản án đánh giá ông Dũng là chủ mưu, chỉ đạo xuyên suốt, do đó cần bị phạt mức án cao nhất.
Con trai ông Dũng là Đỗ Hoàng Việt thực hiện theo lệnh cấp trên cũng là cha ruột, đóng góp vai trò giúp sức tích cực.
Gia đình ông Dũng đã nộp hơn 5.600 tỷ đồng, 13 bị cáo còn lại hơn 900 triệu đồng.
Cùng với số tiền đã bị cơ quan điều tra thu giữ trước đó của Tân Hoàng Minh, tòa án kết luận toàn bộ thiệt hại đã được khắc phục đầy đủ.
Đây là một trong các tình tiết giảm nhẹ để hội đồng xét xử quyết định tuyên án dưới mức thấp nhất của khung hình phạt.
Riêng với ý kiến của các bị hại về việc trả lãi, tòa sơ thẩm cho hay đây là vụ án hình sự.
Chỉ quyết định trách nhiệm bồi thường dân sự liên quan đến số tiền chiếm đoạt.
Nên không có căn cứ tính các loại lãi như bị hại yêu cầu.